Các bác sĩ ở đây suốt 3 năm nay đã dành ngày nghỉ cuối tuần của mình cho công việc thiện nguyện.
Các bác sĩ không chỉ đến từ nhiều bệnh viện khác nhau ở thủ đô mà còn có những người ngoại tỉnh cũng tìm về.
Bác sĩ nhiều tuổi nhất năm nay ngoài 60, tình nguyện viên trẻ nhất là 18 tuổi.
Khám cấp phát thuốc cho những hoàn cảnh khó khăn.
Mà các hoàn cảnh khó khăn thì không những chỉ ở các cái vùng sâu, vùng xa, vùng núi.
Mà ngay tại thành phố Hà Nội đây cũng có rất nhiều các hoàn cảnh khó khăn.
Lang thang cơ nhở, các gia đình chính sách.
Vì vậy mà hội đã tổ chức cái cà phê mơ phố là một cái văn phòng của hội.
Và cũng là một cái nơi mà hội tổ chức khám cấp phát thuốc miễn phí vào sáng thứ Bảy hàng tuần cho những hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Hoạt động khám chữa bệnh của Hội bác sĩ tình nguyện được sắp xếp bài bản từ việc tiếp đón bệnh nhân đến hướng dẫn khám xét nghiệm, cấp thuốc tư vấn.
Tất cả bác sĩ và tình nguyện viên đều làm việc.
Bằng tất cả trách nhiệm và sự nhiệt tình của mình. Tai cô thì đau, các cháu cũng nhiệt tình cũng khám. Tức là tôi có bảo hiểm ở trong bảy hàng bột, tôi thường xuyên khám ở đấy. Nhưng mà tôi được biết ở đây có một hội bác sĩ từ thiện khám rất.
Cho bệnh nhân rất cặn kẽ. Cho nên chính vì thế mà tôi muốn tìm hiểu thêm về cái bệnh của những người cao tuổi.
Trong đó là tôi.
Cho nên chính vì thế mà tôi đến đây để bác sĩ tư vấn thêm cho tôi.
Hạnh phúc không phải là điều gì xa xôi.
Mà hạnh phúc đơn giản là mang niềm vui đến cho mọi người.
Tâm nguyện đó của hội bác sĩ tình nguyện đã khiến cho mọi người cảm thấy ấm áp.
Và Hà Nội cũng đẹp hơn bởi những nghĩa cử nhân văn như vậy.
Mình giúp được nhiều người, đặc biệt là những người mà không có điều kiện để gặp mình, có thể gặp mình tại bệnh viện chẳng hạn.
Các bác sĩ có lớn tuổi rồi, cũng không phải là còn những người mà còn thanh niên.
Tuy có những người cũng có cả gia đình, những người phụ nữ họ vẫn tiếp tục họ tình nguyện tham gia để có thể giúp đỡ được nhiều người hơn.
Thì khi mà chúng em còn có nhiều thời gian như thế này á.
Thì không có lý do gì mà chúng em không thể cùng bác sĩ để có thể giúp đỡ được nhiều người hơn.
Đối với em thì nó làm được cái việc gì tốt cho mọi người thì đấy là cái việc mà em cảm thấy vui nhất.
Mời các đồng chí, quý vị quan tâm theo dõi và giới thiệu những tấm gương người tốt việc tốt đến chương trình của chúng tôi.
Qua địa chỉ email ngườitốtviệctot.thnd@gmail.com.
Hoặc gửi thư về địa chỉ Phòng Xây dựng Đảng, Truyền hình Nhân dân.
Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.